Mở đầu là thông tin đến từ thành phố Hồ Chí Minh, Công an huyện Bình Chánh cho biết hôm nay đã mai phục bắt băng nhóm của đối tượng Đoàn Trọng Thanh quê ở Hà Nội, tạm trú tại tỉnh Long An về hành vi cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ.
Theo cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Hòa trú tại huyện Bình Chánh do ghen tuông với chị Nguyễn Thị Ngọc và Đoàn Trọng Thanh nên đã tung clip nóng của Ngọc lên mạng xã hội Facebook.
Từ mâu thuẫn đó, Thanh đã nhiều lần thuê người đến nhà đập phá, quăng bom xăng vào nhà của Hòa.
Đến khoảng 22 h 30 phút ngày hôm qua, Thanh rủ thêm Nguyễn Thanh Phong là anh ruột của Ngọc cùng với một đối tượng tên Hoàng chưa rõ lai lịch, hẹn gặp Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Hòa đã báo cho cơ quan công an. Tại đây, mặc dù các trinh sát đặc nhiệm đã ra hiệu và nổ súng chỉ thiên để trấn áp, tuy nhiên các đối tượng vẫn vô cùng hung hăng và chống trả quyết liệt.
Ngoài việc xử lý Phong, Thanh về hành vi chống người thi hành công vụ, công an cũng xem xét việc xử lý Hòa đã tung clip nóng nhằm làm nhục người khác.